Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, cán cân thương mại năm 2017 đã đạt mức xuất siêu 2,7 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2017 cũng là một năm ghi nhận một kỷ lục mới của xuất nhập khẩu Việt Nam.
Khi tổng mức lưu chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu vượt mốc 400 tỷ đô la Mỹ.
Trong số những chỉ tiêu kinh tế vượt kế hoạch thì xuất khẩu là một trong những chỉ tiêu tích cực.
Có đóng góp lớn cho tăng trưởng của ngành kinh tế.
Cụ thể, tính chung cả năm 2017, kim ngạch hàng hóa xuất khẩu ước tính đạt 213,77 tỷ đô la, tăng 21,1% so với năm trước.
Đây là mức cao nhất trong nhiều năm qua. Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 58,53 tỷ đô la, tăng 16.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, đạt 155,24 tỷ đô la, tăng 23.
Các chuyên gia kinh tế khẳng định chưa bao giờ bức tranh xuất khẩu.
Của Việt Nam lại sáng như năm nay.
Không chỉ bởi con số trên 200 tỷ đô la mà theo xếp hạng của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam đã tăng lên rõ rệt, từ vị trí 50 lên vị trí 26 trong 10 năm qua.
Nhiều chuyên gia cho rằng ấn tượng kinh tế năm nay là xuất khẩu.
Thể hiện ở việc không chỉ đạt được mức tăng trưởng vượt rất xa so với mục tiêu 10% để đạt 21.
Mà đằng sau con số ấy còn có hai điểm nhấn.
Một là sự vươn lên của khu vực doanh nghiệp.
Trong nước trong xuất khẩu.
Hai là tăng trưởng xuất khẩu ở một số mặt hàng nông sản xuất khẩu.
Đặc biệt là một số loại thủy sản, rau quả.
Hàng hóa xuất khẩu chúng ta đã có cái sự chuyển dịch.
Trong khi với những cái mặt hàng truyền thống như là đối với dầu thô.
Như là đối với xuất khẩu giày dép trước đây.
Hay là liên quan tới xuất khẩu gạo chẳng hạn.
Thì vẫn giữ ở một cái quy mô là tương đối thấp.
Thì những cái thành tích.
Xuất khẩu vượt bậc của những nhóm như là thủy sản.
Hay là đặc biệt là nhóm rau củ quả lên tới hàng tỷ đô la Mỹ.
Thì có thể nói đã giúp cho cái chuyển dịch cơ cấu xuất khẩu của Việt Nam theo cái hướng bền vững hơn.
Và cái điểm mà chúng ta cũng thấy đó là cái sự cân bằng hơn.
Trong các cái thị trường xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Khi mà cái thặng dư thương mại trong năm 2000.
Nhờ cái thành tích xuất khẩu tốt như vậy cũng đã đạt được cái thặng dư thương mại hàng hóa của chúng ta.
Giúp cho cái cán cân thanh toán của Việt Nam.
Được cải thiện mạnh mẽ trong cái năm 2000.
Với mục tiêu nhằm cải thiện cơ cấu xuất nhập khẩu.
Theo chuyên gia kinh tế Nguyễn Minh Phong.
Bên cạnh những thành công đã đạt được.
Việt Nam cần phải coi dịch vụ là điểm đột phá để phát triển và cải thiện cơ cấu xuất khẩu.
Việt Nam cũng cần phải gia tăng phát triển các dịch vụ.
Nhất là dịch vụ logistics.
Để chuyển sang xuất siêu về dịch vụ.
Và điều quan trọng.
Đó là cần hạn chế mức thấp nhất tương quan.
Xuất khẩu giữa khối doanh nghiệp FDI.
Và doanh nghiệp nội địa.
Mặc dầu cái năm 2017 là cái năm chúng ta xuất siêu.
Năm thứ hai liên tiếp.
Nhưng mà chúng ta vẫn tiếp tục nhập siêu dịch vụ.
Đặc biệt là những cái dịch vụ mà gắn với các dịch chuyển quốc tế.
Khách du lịch vào càng nhiều.
Hàng xuất khẩu càng nhiều.
Thì cái nhập siêu dịch vụ nó càng lớn.
Rõ ràng đây là một cái khoảng trống.
Trong cái phát triển dịch vụ của Việt Nam.
Bên cạnh đấy nữa, trong cái xuất khẩu chúng ta cũng thấy rằng là nó có một cái cảnh báo rất nguy hiểm.
Đó là tháng 10 năm 2017, EU đã giơ thẻ vàng.
Đối với hàng xuất khẩu thủy sản của Việt Nam.
Do những cái lỗi liên quan tới vấn đề về xuất xứ.
Lỗi liên quan đến vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như là về vấn đề bảo tồn.
Nếu chúng ta làm không tốt.
Thì sau 6 tháng mà còn 3 tháng nữa chúng ta phải thực hiện.
Để EU không thuyết phục được thì họ sẽ rơi thẻ đỏ.
Và như vậy là toàn bộ xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang EU.
Sẽ bị dừng lại.
Và đây rõ ràng là một cái nguy cơ của năm 2018.
Một cái thách thức của ngành thủy sản.
Bởi vì khi EU đã giơ thẻ đỏ.
Thì các thị trường khác cũng sẽ rất dễ có những động thái tương tự.
Và rõ ràng ở đây cho thấy rằng là xuất khẩu thủy sản Việt Nam.
Cần phải rất nhiều các nỗ lực.
Để vượt qua những hàng rào kỹ thuật.
Cũng như để chứng minh cái tính gọi là.
Tuân thủ các quy định quốc tế.
Năm 2018 cũng là năm có nhiều kỳ vọng dành cho xuất khẩu.
Đã đến lúc các doanh nghiệp trong nước.
Cần tận dụng thời cơ.
Để xuất khẩu ngày càng nhiều hơn.
Về các mặt hàng.
Vốn là lợi thế của đất nước nông nghiệp.
Có khí hậu nhiệt đới gió mùa.